Để khắc phục những tồn tại hạn chế, phấn đấu đạt và vượt các mục tiêu chỉ tiêu trong năm 2024, nhất là chỉ tiêu về tăng trưởng, kiểm soát lạm phát.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ, cơ quan khác ở trung ương.
Chủ tịch UBND các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tập trung vào các nhiệm vụ giải pháp cụ thể.
Trong đó, Thủ tướng yêu cầu các bộ, cơ quan, địa phương theo dõi sát diễn biến tình hình quốc tế, khu vực.
Việc điều chỉnh chính sách của các nền kinh tế, các đối tác lớn, nhất là chính sách về tiền tệ, tài khóa, thương mại, đầu tư.
Nắm chắc tình hình thị trường, cân đối cung cầu, giá cả hàng hóa để có giải pháp phù hợp, hiệu quả, ổn định thị trường giá.
Nhất là đối với xăng dầu, các hàng hóa thiết yếu, nhà ở và lương thực thực phẩm.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, cơ quan, địa phương khẩn trương phân bổ chi tiết kế hoạch đầu tư vốn ngân sách nhà nước năm 2023.
Theo đúng quy định, không để tiếp tục chậm trễ.
Bảo đảm có trọng tâm trọng điểm, không giàn trải, phù hợp với khả năng thực hiện, giải ngân và đúng quy định của pháp luật về đầu tư công.
Thủ tướng yêu cầu các bộ, cơ quan địa phương chú trọng phát triển thị trường trong nước, tăng cường xúc tiến thương mại, kích cầu tiêu dùng trên địa bàn.
Tích cực hưởng ứng cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam, thúc đẩy phân phối hàng hóa qua nền tảng số thương mại điện tử.
Đồng thời khẩn trương triển khai các giải pháp đẩy mạnh xuất khẩu, nhất là đối với các thị trường lớn tiềm năng, phát huy hiệu quả các hiệp định, thỏa thuận thương mại đã ký kết.
Thủ tướng giao các bộ, cơ quan địa phương thực hiện tốt công tác an sinh xã hội, quan tâm hỗ trợ kịp thời người có công, đối tượng chính sách.
Tổ chức triển khai quyết liệt hiệu quả phong trào thi đua xóa nhà tạm, nhà dột nát, hoàn thành mục tiêu đề ra trên cả nước trong năm 2020.
Ngân hàng Nhà nước vừa hủy thông báo đấu thầu vàng miếng dự kiến diễn ra ngày hôm nay 22 tháng 4 do không có đủ số lượng thành viên đăng ký dự thầu và chuyển tiền đặt cọc đúng quy định.
Để tiếp tục thực hiện quyết liệt giải pháp đấu thầu vàng bán vàng miếng tăng cung ra thị trường, Ngân hàng Nhà nước sẽ triển khai đấu thầu vàng miếng vào 10 giờ sáng mai, ngày 23 tháng 4.
Ngân hàng Nhà nước đã thông báo rộng rãi đến các tổ chức tín dụng và doanh nghiệp đủ điều kiện để đăng ký dự thầu và đặt cọc ngay trong hôm nay, ngày 22 tháng.
Được biết, tổng khối lượng vàng miếng dự kiến đấu thầu lần này là 16.800 lượng.
Khối lượng đấu thầu tối thiểu một thành viên được phép đặt thầu là 14 lô, tương đương 1.400 lượng.
Khối lượng đấu thầu tối đa một thành viên được phép đặt thầu là 20 lô, tương đương 2.000 lượng.
Loại vàng miếng đưa ra đấu thầu là vàng miếng SJC được Ngân hàng Nhà nước tổ chức sản xuất.
Tỷ lệ đặt cọc là 10%, giá tham chiếu đặt cọc là 81,80 triệu đồng một lượng.
Như vậy, đây là phiên đấu thầu vàng miếng đầu tiên.
Diễn ra sau 11 năm, vào tháng 3 năm 2013, Ngân hàng Nhà nước đã thực hiện 76 phiên đấu thầu vàng miếng để ổn định nguồn cung cho thị trường vàng.
Cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản gửi Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố yêu cầu tăng cường các giải pháp phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 năm 2024.
Theo đó, các sở giao thông vận tải cũng có trách.
Chỉ đạo lực lượng thanh tra tăng cường công tác kiểm tra giám sát trên các tuyến đường xảy ra hiện tượng nhiều xe dù bến cóc, xe quá tải hoạt động để kịp thời ngăn chặn, xử lý vi phạm theo quy định.
Đặc biệt doanh nghiệp vận tải không tăng giá cước hoặc có thì phải đáp ứng các biện pháp bình ổn giá cước vận tải theo chỉ đạo của chính phủ và các bộ ngành có liên quan.
Ưu đãi về giá vé cho những người có hoàn cảnh khó khăn, gia đình chính sách, khuyết tật.
Bên cạnh đó, phối hợp với lực lượng chức năng trong kiểm tra điều kiện an toàn kỹ thuật của phương tiện, người điều khiển phương tiện, công bố rộng rãi số điện thoại đường dây nóng để tiếp nhận các ý kiến phản ánh của người dân về tình hình trật tự an toàn giao thông, kịp thời chỉ đạo phối hợp với các cơ quan chức năng để giải quyết, khắc phục các sự cố, tai nạn xảy ra.
Cao tốc Quảng Ngãi Hoài Nhơn có chiều dài 88 km đi qua hai tỉnh Quảng Ngãi và Bình Định.
Đây là đoạn cao tốc có tổng vốn và quy mô lớn nhất.
Trong 12 dự án thành phần cao tốc Bắc Nam phía Đông giai đoạn 2. Vướng mắc lớn nhất hiện nay là trên tuyến đó là tỉnh Quảng Ngãi chưa bàn giao đủ mặt bằng cho các đơn vị thi công.
Việc không có mặt bằng sạch để thi công liên hoàn khiến cao tốc Quảng Ngãi Hoài Nhơn khó hoàn thành nhiệm vụ giải phóng mặt bằng trước ngày 30 tháng 4.
Km 0+800 thuộc gói thầu XL1 qua xã Nghĩa Kỳ, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi là điểm đầu của toàn tuyến, đường găng quan trọng của dự án.
Vị trí này được thiết kế xây dựng cầu vượt nối cao tốc Quảng Ngãi Hoài Nhơn với cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi, nhưng các đơn vị thi công vẫn chưa được bàn giao đầy đủ mặt bằng.
Hiện vẫn còn hàng chục hộ dân chưa thống nhất nhận tiền bồi thường, gần 100 nhà dân chưa được tháo rỡ di rời.
Mặt bằng chưa được giải phóng, không có đường tiếp cận thi công dự án. Do vậy gần 3,3 km đầu tuyến cao tốc Quảng Ngãi - Hoài Nhơn này đang chậm tiến độ.
Mặt bằng thì có những điểm mà mặc dù là địa phương thì.
Cũng đã rất là cố gắng nhưng mà cũng còn nhiều cái điểm là phức tạp, khó khăn.
Đặc biệt là cái điểm đầu tuyến ở cái khu vực của huyện Nghĩa Kỳ là cái điểm kết nối với cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Thì là bây giờ là cũng chưa xử lý được, cho nên là cái đấy là một cái điểm găng về tiến độ rất là lớn.
Cao tốc Quảng Ngãi Hoài Nhơn có chiều dài 88 km.
Hiện cả ba gói thầu trên tuyến đều được tổ chức thi công 3K với 43 mũi thi công.
Có 3.200 nhân sự thiết bị được huy động trên công trường.
Đến nay, tổng khối lượng thực hiện của dự án đạt khoảng 22.
Nhiều điểm được giao mặt bằng sớm như đoạn qua xã Hành Thuận, huyện Nghĩa Hành.
Các đơn vị thi công đã bắt đầu cấp phối đá dăm để chuẩn bị cho việc thảm nhựa.
Hai trong số ba hầm trên tuyến đã được đào thông.
38 trên 77 cầu đang được thi công đắp nền đường trên tuyến đến nay đã đạt 3,3 trên 12,1 triệu mét khối.
Khó khăn lớn nhất là hiện nay trên tuyến vẫn còn gần.
20 vị trí chưa được giải phóng xong mặt bằng.
Đều là các vị trí đường găng tiến độ của dự án.
Hầm chui dân sinh là những công trình cần phải ưu tiên để thi công, là cái điểm găng của tiến độ.
Hiện nay tập trung để chúng ta hoàn thành trước.
Để tập trung khi hoàn thành thì chúng ta với tập trung đắp các cái công trình, khối lượng đắp các đường đập cầu là rất lớn.
Và thứ hai nữa là các cái điểm nghẽn này nó là cái điểm để cần chúng ta giải phóng.
Để chúng ta thông cái tuyến công vụ để chúng ta vận tải các cái vật tư vật liệu.
Rất mong là Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục phối hợp với chủ đầu tư, với nhà thầu.
Để giải quyết các hộ dân còn lại để bàn giao 100% mặt bằng cho nhà thầu trước 30.
Theo cái cam kết của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Sớm giải quyết cho nhà thầu những mỏ vật liệu mà nhà thầu trình bổ sung.
Đã hoàn thiện hồ sơ qua Sở Tài nguyên Môi trường để nhà thầu có cơ sở làm việc với địa phương, làm việc với người dân.
Để công tác giải phóng mặt bằng cao tốc Quảng Ngãi Hòa Nhơn hoàn thành trước ngày 30 tháng 4.
Theo tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Các hộ dân còn lại khẩn trương chấp nhận phương án đền bù, đồng thuận hợp tác với cơ quan chức năng.
Để không phải áp dụng biện pháp mạnh khi giải phóng mặt bằng dự án.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam, lệnh khám xét.
Đối với ông Phạm Thái Hà, Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội, trợ lý Chủ tịch Quốc hội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Thuận An và các đơn vị tổ chức có liên quan.
Ngày 21 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam, lệnh khám xét đối với ông Phạm Thái Hà.
Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội, trợ lý Chủ tịch Quốc hội về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi, theo quy định tại khoản 4 điều 358 Bộ luật hình sự năm 2015.
Sửa đổi bổ sung năm 2017.
Ngày 22 tháng 4 năm 2024, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các lệnh, quyết định nêu trên.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thi hành các lệnh.
Quyết định này. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng mở rộng điều tra.
Làm rõ hành vi vi phạm của các bị can, sai phạm tại công ty cổ phần tập đoàn Thuận An và các đơn vị tổ chức.
Có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật và thu hồi triệt để tài sản.
Công an tỉnh Hậu Giang vừa phá thành công chuyên án làm tàng trữ.
Lưu hành tiền giả liên tỉnh, bắt nhiều đối tượng liên quan.
Thu giữ số tiền giả đặc biệt lớn.
Đầu tháng 3, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hậu Giang tiếp nhận hồ sơ từ Công an huyện Vị Thủy.
Về việc có hai thanh niên đến một cửa hàng tạp hóa trên địa bàn mua hàng trả bằng tiền, nghi là tiền giả.
Bị hại không cung cấp được đặc điểm nhận dạng của đối tượng.
Nên quá trình điều tra xác minh gặp rất nhiều khó khăn.
Từ đặc điểm mà bị hại cung cấp, từ các kết quả bị hại cung cấp.
Thì chúng tôi đối chiếu với thủ đoạn hoạt động.
Lưu hành tiền giả của các đối tượng nhắm đến là các tiệm tạp hóa nhỏ lẻ, người lớn tuổi.
Thời gian hoạt động là vào sáng sớm và chiều muộn.
Căn cứ vào kết luận giám định tờ tiền mà bị hại cung cấp xác định đó là tiền giả.
Từ đó, chúng tôi đã báo cáo lãnh đạo phòng, tham mưu ban giám đốc công an tỉnh.
Chỉ đạo các phòng nghiệp vụ có liên quan phối hợp để điều tra xác minh làm rõ.
Qua xác minh và phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Chưa đầy 24 giờ đồng hồ, cơ quan điều tra xác định được hai thanh niên sử dụng tiền giả mua hàng.
Là Huỳnh Hoàng Đức Anh sinh năm 2003 và Cao Nhất Ý sinh năm 2007.
Cùng chú ở xã Vị Đông, huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Đây là hai đối tượng có liên quan nhóm tội phạm về tiền giả liên tỉnh.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hậu Giang đã bắt giữ Đức Anh và Nhất Ý.
Mở rộng điều tra, cơ quan điều tra cũng thực hiện lệnh bắt khám xét nơi ở.
Đối với Trần Thẩm Linh sinh năm 2000.
Tại phường Vĩnh Hiệp, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Thu giữ tổng cộng hơn 600 triệu đồng tiền giả thành phẩm và chưa thành phẩm loại 500.000 đồng.
Cùng nhiều máy móc vật dụng liên quan đến hành vi làm tiền giả.
Qua đấu tranh bước đầu, Linh khai nhận làm tiền giả từ tháng 1 năm 2024.
Sau đó đăng bán trên mạng xã hội với giá 1 triệu đồng tiền thật, lấy 4 triệu đồng tiền giả.
Và đã bán được 160 tờ tiền giả mệnh giá 500.000 đồng cho một số đối tượng.
Trong đó có Hoàng Đức Anh và Cao Nhất Ý.
Trong quá trình em thực hiện hành vi phạm pháp thì cũng có những hành vi là che giấu cái tính chất phạm pháp của mình.
Nhưng mà cũng không nghĩ rằng là cơ quan chức năng có thể tìm ra và bắt nhanh như vậy.
Từ trước đến nay thì công an tỉnh Hậu Giang và cũng một số các tỉnh lân cận chúng ta.
Đa số là chúng ta chỉ bắt và xử lý được cái đối tượng tiêu thụ, đối tượng lưu hành tiêu thụ tiền giả.
Và chúng ta cái thành công của phá án nhanh đấy là chúng ta đã bắt được đối tượng.
Sản xuất thu được toàn bộ tang vật và cái việc chúng ta phá án nhanh.
Thì là cái yếu tố rất là quan trọng để chúng ta ngăn chặn được cái hoạt động lưu hành tiêu thụ tiền giả.
Nếu chúng ta để chậm thì đối tượng sẽ tiêu thụ được tiền giả.
Sẽ không chỉ ở địa bàn Hậu Giang, không chỉ địa bàn Cà Mau, không chỉ địa bàn Kiên Giang.
Nó có thể lan rộng ra rất nhiều tỉnh thành khác và nó sẽ ảnh hưởng rất lớn.
Đến tình hình tài chính tiền tệ cũng như là ảnh hưởng trực tiếp đến quyền lợi của.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hậu Giang đã khởi tố, tạm giam.
Trần Thẩm Linh, Huỳnh Hoàng Đức Anh, Cao Nhất Ý. Trong đó Linh bị khởi tố về tội.
Làm tàng trữ lưu hành tiền giả. Anh và Ý bị khởi tố về tội lưu hành tiền giả.
Ngoài ra, Công an tỉnh Hậu Giang phối hợp với công an các tỉnh Tiền Giang, Cà Mau.
Bắt khởi tố thêm 3 bị can để điều tra về các tội lưu hành, vận chuyển và tàng trữ tiền giả.
Tiếp tục chương trình, mời quý vị cùng theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, nông sản là ngành hàng xuất khẩu chủ lực của Việt Nam.
Đóng góp tích cực vào kim ngạch xuất khẩu chung của cả nước. Mới hết quý 1 nhưng hàng loạt nông.
Sản của Việt Nam đang trở thành hàng hot trên thị trường quốc tế so với số lượng và giá cả tăng mạnh.
Theo đó, trong các mặt hàng nông sản xuất khẩu, giữ ngôi vương xuất khẩu đầu tiên phải kể đến.
Sầu riêng. Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trong quý 1 năm 2024,
kiêm ngạch xuất khẩu sầu riêng đạt hai trăm năm mươi bốn triệu usd tăng sáu mươi sáu so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba giá trị
xuất khẩu sầu riêng sang trung quốc chiếm tới chín mươi tám trong tổng kiêm ngạch xuất khẩu sầu riêng của việt
nam như vậy chỉ chưa đầy hai năm sầu riêng đạt tổng kiêm ngạch xuất khẩu sầu riêng của việt nam
Như vậy, chỉ chưa đầy 2 năm, sầu riêng Việt Nam tạo được bước tiến lớn tại thị trường hơn 1,4 tỷ dân.
Chưa dừng lại, vị trí ngôi vương này có thể còn duy trì lâu dài vì sầu riêng Việt Nam có lợi thế.
Sản lượng dồi dào, thu hoạch trải vụ quanh năm, đặc biệt khi vào vụ không bị cạnh tranh với sầu.
Riêng Thái Lan, thời gian vận chuyển nhanh và giá thành cạnh tranh. Nếu như sầu riêng đang giữ ngôi.
Phương xuất khẩu sang Trung Quốc thì cà phê xuất khẩu sang các nước châu Âu đang được ví như thời.
Hoàng Kim sau hơn 30 năm xuất ngoại. Cũng theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, quý 1 năm.
Nay, xuất khẩu cà phê đạt 800.000 tấn, trị giá gần 1,4 tỷ đô la Mỹ, tăng lần lượt 44,4% và 54,2% so với.
Cùng kỳ năm ngoái. Với giá hiện nay, theo các chuyên gia, ngành cà phê sẽ đạt kim ngạch xuất.
Khẩu 5 tỷ đô la Mỹ trong năm 2024. Nhiều doanh nghiệp xuất khẩu đánh giá đây là mức kim ngạch xuất.
Khẩu cao nhất trong những năm qua nhờ giá cà phê thế giới tăng cao. Trong đó, thị trường Đức dẫn đầu.
Nhập khẩu cà phê Việt Nam, tiếp theo là Ý và Tây Ban Nha là thị trường lớn thứ ba. Hiện mỗi tấn.
Cà phê xuất khẩu có giá trên dưới 4.000 usd và giá cà phê nội địa là trên dưới 100.000 đồng trên 1 kg.
Theo các chuyên gia, với tình hình giá thị trường như hiện nay thì kim ngạch xuất khẩu 5 tỷ đô la Mỹ của.
Ngành cà phê trong năm 2024 chắc chắn đạt được. Bộ Thông tin Truyền thông, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng hơn 500 doanh nghiệp, tập đoàn công nghệ đã quy tụ để khai mạc diễn đàn triển lãm quốc tế.
Đô thị thông minh châu Á năm 2024. Sự kiện năm nay lấy chủ đề Công nghệ số và công nghệ xanh trong phát triển.
Đô thị thông minh. Quy mô Smart City Asia năm 2024 gồm 800 gian hàng trưng bày với hơn 500 doanh nghiệp.
Đến từ nhiều quốc gia với nhiều chủ đề chính như các công nghệ và giải pháp ứng dụng trong đô thị.
Thông minh, nhà ở thông minh, CCTV, IoT, công nghệ chất bán dẫn, tài chính, thanh toán thông minh.
Tòa nhà thông minh, chiếu sáng thông minh, năng lượng xanh, công nghệ xanh.
Trong sản xuất thông minh, robot. Triển lãm hướng đến mục tiêu tạo tiền đề thúc đẩy các quan hệ hợp tác công.
Tư trong việc triển khai các dự án thành phố thông minh. Chính vì vậy, tại triển lãm sẽ diễn ra diễn.
Đàn với các chuyên đề chính như chiến lược đô thị thông minh với định hướng phát triển xanh và bền.
Vững, các giải pháp công nghệ cho cuộc sống thông minh, các ứng dụng IoT trong đô thị thông minh theo.
Định hướng phát triển xanh.
Đây là cơ hội rất lớn cho các cơ quan quản lý nhà nước, các địa phương, các chuyên gia và cộng đồng doanh.
Nghiệp cùng trao đổi, thảo luận về những vấn đề, giải pháp trong phát triển đô thị thông minh, bền vững.
Diễn đàn cũng mở ra cơ hội hợp tác giữa các địa phương trong nước của Việt Nam với các doanh nghiệp.
Trong nước, quốc tế về phát triển đô thị thông minh, thành phố thông minh.
Triển lãm quốc tế công nghệ và thiết bị chiếu sáng LED, OLED và bản quảng cáo KTS Lactec Asia.
Năm 2024 cũng diễn ra trong khuôn khổ Smart City.
Các doanh nghiệp sẽ giới thiệu những công nghệ mới nhất, các hạng mục màn hình quảng cáo kỹ thuật số.
Giải pháp màn hình, các thiết bị thông minh, các hạng mục chip điện tử dành cho chiếu sáng thông minh.
và tiết kiệm điện năng.
Giới trẻ ở thành phố Hồ Chí Minh đang có xu hướng tìm những quán cà phê vừa ngồi thưởng thức cà phê.
Vừa được ngắm máy bay và những quán cà phê view máy bay đang được các bạn trẻ săn lùng.
Và không gì có thể thú vị hơn.
Khi vừa được thư giãn vừa tận hưởng những khoảnh khắc độc đáo này.
Ở thành phố Hồ Chí Minh có rất nhiều quán cà phê với đủ phong cách khác nhau để khách hàng lựa chọn.
Theo sở thích, nhưng quán cà phê có view máy bay, ngồi uống cà phê ngắm máy bay cất cánh.
Hạ cánh thì không nhiều, chỉ tập trung ở một số khu vực hoặc đoạn đường nhất định và đáp ứng nhiều.
Yếu tố quán gần sân bay, ở trên tầng cao hoặc sân thượng, có vị trí tầm nhìn đúng hướng máy bay.
Cất cánh hoặc hạ cánh. Vì cần nhiều yếu tố nên quán cà phê có view máy bay khá ít ỏi và khó tìm. Chị.
Những người có cùng sở thích truyền tay nhau mới biết được. Khu vực tập trung nhiều quán cà phê.
View máy bay là một số tuyến đường ở quận Tân Bình và quận Gò Vấp. Có quán khách có thể ngắm máy bay.
Bay ngang qua rất gần, có quán được nhìn cả máy bay hạ cánh, có quán được ngắm máy bay từ xa bay.
Đến cả một quãng đường dài trong tầm mắt. Và khách đến những quán này đều có chung sở thích là thích.
Ngắm máy bay.
Cái quán mà cà phê ở gần sân bay như thế này thì nó rất là thoáng, nhìn ra ngoài kia thì nó gọi là.
Nó không có quá là xô bồ như là những cái quán cà phê mà nằm trong những cái đường lớn của thành.
Phố mình ngồi nó cũng gọi là giải tỏa tâm trạng, mấy hôm căng thẳng mình ra đây mình ngồi nó có gió nó.
Thổi thì mát, nó thoải mái, nhìn máy bay gần hơn thấy nó cũng vui. Bình thường trong thành phố ít.
Ít thấy máy bay bay, giờ ngồi ở đây mình thấy.
Bay đi lên đi xuống mình thấy vui thôi.
Nằm trong dãy quán có view máy bay nằm trên đường Nguyễn Văn Công, phường 3, quận Gò Vấp. Quán.
Cà phê này được thiết kế độc đáo với không gian phòng kín mát mẻ cho các bạn thích có không gian.
Yên tĩnh và không gian mở ngoài trời cho những tín đồ thích ngắm máy bay. Thời gian từ 17 giờ mỗi ngày.
Hoặc vào cuối tuần thì quán rất đông khách đến uống cà phê thư giãn và ngắm máy bay ngang qua. Một.
Quán có tên khác là cà phê ngắm máy bay, nằm trên đường Quang Trung, quận Gò Vấp. Quán nằm trên sân.
Thượng của nhà cao tầng và có view ngắm máy bay đúng chất, thu hút rất đông tín đồ đam mê máy bay ở thành.
Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận. Ngồi ở quán, mọi người được ngắm máy bay từ xa bay ngang qua và.
Hạ cánh xuống sân bay, một phiên máy bay độc nhất vô nhị tạo nên thương hiệu của quán cà phê ngắm.
Máy bay. Không chỉ khách đến quán đều yêu thích máy bay mà cả người chủ quán cũng có niềm đam mê.
Rất lớn với máy bay. Đây là cái quán này có một cái view rất đẹp, thì em quyết định là tới đây để em chủ yếu là vì đam.
Mê của em là về ngành hàng không. Thường thường em với những người bạn của em tới đây chủ yếu là để giải.
Tỏa hít thở những không khí trong lành, rồi ngắm những chiếc máy bay hạ cánh xuống. Tìm được một cái.
Mặt bằng đẹp nên mình mở thôi và mọi người rất là hưởng ứng và người ta rất hay lên chụp hình máy bay.
Đặc biệt là cuối tuần, còn đông nhất là hè, hè thì các bé nghỉ hè rồi nên là.
Mấy bé xem YouTube rồi bắt gia đình dẫn lên rất là đông.
Với thời tiết đang khá nóng tại thành phố Hồ Chí Minh, được ngồi ở quán cà phê mát mẻ ngắm.
Máy bay bay lượn thường xuyên, không chỉ các bạn trẻ mà khách đến những quán cà phê view máy bay.
Đều có chung cảm nhận là cảm thấy thư giãn, thoải mái, nhẹ nhàng sau một ngày làm việc căng thẳng.
Hình ảnh bay qua rất đẹp của chiếc máy bay cho mỗi người thêm yêu quý hơn cảnh đẹp của quê hương đất.
Cục Hàng không Việt Nam vừa cho biết thống kê tình hình đặt chỗ của các hãng hàng không trên các đường.
Bay nội địa trong dịp nghỉ lễ ngày 30 tháng 4 và ngày 1 tháng 5 cho thấy tỷ lệ đặt chỗ của các đường.
Bay xuất phát từ đầu thành phố Hồ Chí Minh đều đang ở mức cao.
Tỷ lệ đặt chỗ đã tăng rất nhanh so với cách đây một tuần. Theo đó, trong ngày nghỉ chính thức đầu.
Tiên 27 tháng 4, tỷ lệ đặt chỗ trên các đường bay tp Hcm đến các địa phương đa phần đã.
Đạt mức trên 75%. Một số đường bay có tỷ lệ đặt chỗ đã đạt trên 90% đến 100%, kể cả chiều đi và ngược.
Lại như Huế, Quy Nhơn, Thành phố Hồ Chí Minh Đà Lạt, Thành phố Hồ Chí Minh Phú Quốc, Nha Trang.
Thành phố Hồ Chí Minh. Cục Hàng không Việt Nam cũng cho biết tỷ lệ đặt chỗ trên các đường bay nội.
Địa kết nối đến Điện Biên đang ở mức cao, xuyên suốt cả kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Và dự báo sẽ tiếp tục duy trì trong những ngày kế tiếp.
Hiện tại, Vietnam Airlines và Vietjet Air đang khai thác đường bay kết nối Thành phố Hồ Chí Minh với.
Điện Biên. Trong đó, để đáp ứng nhu cầu của người dân và du khách đến với Điện Biên trong dịp lễ kỷ niệm.
Năm chiến thắng Điện Biên Phủ, Vietnam Airlines sẽ khai thác 3 chuyến bay mỗi ngày đi Điện Biên vào.
Ngược lại trong thời gian từ ngày 3 tháng 5 đến ngày 8 tháng 5, tăng gần gấp đôi so với lịch bay hiện tại.
Tương tự, Vietjet cũng tăng gấp đôi tần suất bay giữa thành phố Hồ Chí Minh tới Điện Biên.
Lên 28 chuyến bay trên một tuần từ ngày 3 đến ngày 11 tháng 5.
Nền tảng Booking.com vừa thống kê 75% du khách Việt đang tìm kiếm những điểm đến mát mẻ nhằm.
Thoát khỏi cơn nóng khi nhiệt độ trung bình ngày một tăng. Trong khi đó thì tour về biển xanh cát trắng.
Cũng chưa bao giờ là hết nóng khi kỳ nghỉ lễ dài ngày đang cận kề.
Báo cáo mới nhất của ứng dụng đặt phòng này thông qua nghiên cứu theo dõi các lượt tìm kiếm trong.
Khoảng thời gian từ 17 tháng 3 đến ngày 6 tháng 4, với ngày nhận phòng từ 26 tháng 4 đến 1 tháng 5.
Cho thấy nhu cầu chọn Đà Lạt gia tăng đột biến trong lượt tìm kiếm.
Những điểm đến mát mẻ nhằm thoát khỏi cơn nóng khi nhiệt độ trung bình ngày một tăng cũng thiên.
Về những địa điểm gần biển. Có tới 82% du khách trong nước bày tỏ sự ưu ái đối với những địa điểm.
Cận Thủy. Xu hướng này phần nào lý giải sự thống trị của các địa điểm ven biển trong danh sách.
Những điểm đến trong nước được tìm kiếm nhiều nhất. Đứng thứ hai trong danh sách khách Việt Nam quan.
Tâm nhất là Đà Nẵng, thành phố nổi tiếng với những bãi biển quyến rũ và đời sống về đêm nhộn nhịp.
Các điểm đến còn lại bao gồm Nha Trang, Bà Rịa Vũng Tàu, Thành phố Hồ Chí Minh, Hội An, Huế.
Phan Thiết, Mũi Né. Qua khảo sát, vẫn có nhiều doanh nghiệp chuẩn bị được sản phẩm du lịch 3.
4 đến 5 ngày để phục vụ nhu cầu du lịch trong và ngoài nước của du khách và cả những sản phẩm dài.
Ngày. Các doanh nghiệp cho biết trước đây trong tour ngày đa phần thu hút khách trung niên. Tuy nhiên.
Thời gian gần đây, nhóm du khách trẻ tham quan ngày càng đông, cho thấy sức hút các sản phẩm tour nội.
Đô, đặc biệt tour nội đô xe buýt 2 tầng, hai buýt đường sông thu hút số lượng lớn du khách.
Trong và ngoài nước tham quan bởi tính hấp dẫn và mới lạ.